Thủ tướng vừa có văn bản chỉ đạo về việc xử lý đơn thư khiếu nại tố cáo của công dân tổ chức gửi Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, thì Thủ tướng giao ba cơ quan là Văn phòng Chính phủ, Thanh tra Chính phủ và Bộ Tư pháp có trách nhiệm tiếp nhận, xử lý và báo cáo Chính phủ về các đơn thư này.
Cụ thể, Văn phòng Chính phủ có trách nhiệm tiếp nhận đơn, thư, khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh của công dân, tổ chức gửi đến Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo giải quyết đối với những đơn thư do các cơ quan của Quốc hội, đại biểu Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức thành viên của mặt trận và các cơ quan, tổ chức khác chuyển đến.
Giao Thanh tra Chính phủ tiếp nhận, xử lý theo quy định của pháp luật và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đơn thư khiếu nại, tố cáo thuộc thẩm quyền giải quyết của cơ quan hành chính nhà nước.
Đơn thư kiến nghị phản ánh liên quan đến việc giải quyết khiếu nại, tố cáo của các cơ quan hành chính nhà nước.
Giao Bộ Tư pháp tiếp nhận xử lý theo quy định của pháp luật và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, đơn thư khiếu nại, tố cáo, kiến nghị, phản ánh về việc thi hành án dân sự, việc chấp hành pháp luật tố tụng hành chính và thi hành án hành chính của cơ quan hành chính nhà nước, định kỳ hàng quý tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.